Đó là việc cần chuẩn bị những gì cho trẻ bước vào lớp 1.
Và có nhất thiết là phải dạy đọc, dạy viết trước cho trẻ hay không?
Tại sao ai cũng muốn con mình có nhiều thời gian vui chơi hơn?
Nhưng rồi bố mẹ vẫn bị cuốn vào làn sóng dạy chữ trước tuổi.
Tại sao vẫn tồn tại những lớp học dạy chữ trước cho trẻ chuẩn bị bước vào lớp 1?
Bất chấp lệnh cấm của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Quý vị phụ huynh, quý vị có phải là nguyên nhân hay không ạ?
Câu trả lời sẽ có trong những phóng sự ngay sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân.
Vì sao các bậc phụ huynh phải cho con đi học thêm?
Đa phần câu trả lời chúng tôi nhận được là vì tâm lý sợ của cha mẹ.
Sợ con thua kém bạn bè, sợ con không theo được bài cô giảng trên lớp.
Nỗi sợ ấy dù rất mơ hồ.
Nhưng cũng đủ khiến cho phụ huynh kéo con ra khỏi những tháng ngày tuổi thơ ngắn ngủi.
Và buộc chúng phải sớm làm quen với những con chữ.
đọc đẹp lên đọc xuống nhanh lên
Cậu bé này vẫn đang ở tuổi mầm non.
Nhưng chưa đầy một năm nữa, cậu sẽ vào lớp 1.
Với những buổi học như thế này.
Rất có thể em sẽ biết đọc và viết trước khi bước vào lớp 1.
Nhưng có một điều chắc chắn rằng.
Những ngày tháng vui vẻ.

Nhiên của em.
Đã bị rút ngắn lại.
Để dành chỗ cho những bài học.
Với đầy nước mắt. Gì? Nét thẳng. Thẳng gì? Thẳng đứng. Rồi, bên đây nét gì? Nét ngang. Rồi, ngày mai lên học nữa nha. Nghe không? Sắc là.
Con đọc được chữ.
Đánh vần sớm.
Viết đúng khoảng cách.
Trước khi vào lớp 1.
Thì bố mẹ mới yên tâm.
Đó là tâm lý chung hiện nay.
Ở nhiều bậc phụ huynh.
Mặc dù chuyện này.
Luôn bị các chuyên gia giáo dục lên tiếng phản đối.
Mình chỉ muốn là cháu làm quen.
Với các mặt chữ.
Để khi mà vào lớp 1.
Cháu không phải bỡ ngỡ.
Cháu học mà cháu cảm thấy là kiến thức đấy.
Cháu cũng đã nắm rồi.
Để có mà chẳng may mà học mà không tập trung.
Thì cháu còn không.
Như kiểu như là bị chậm so với các bạn.
Và cảm thấy chán học.
Bé nhà mình thì bây giờ là con biết đọc rồi.
Biết đọc, biết viết và có thể đọc truyện được.

Con cũng cảm thấy rất là khó khăn.
Và con cũng cảm thấy rằng là nản.
Trong quá trình học.
Và con bảo rằng là mẹ ơi hãy.
Để cho con.
Hôm nay cho con học một chút thôi nhá.
Tôi là người mẹ.
Tôi cũng cảm thấy rằng là rất là thương con.
Tâm lý lo con thua kém bạn bè.
Cũng thôi thúc.
Người phụ nữ này cho con đi học chữ trước.
10 em bé.
Thì phải chỉ niệm.
Đi học trước.
Thì tâm lý của mẹ nào.
Sắc bén.
Dù là lớp luyện viết chữ đẹp.
Cho học sinh lớn tuổi.
Nhưng năm nào lớp học của cô giáo này.
Cũng chật kín học sinh.
Chuẩn bị vào lớp 1.
Không chỉ biết viết đúng dòng.
Kết thúc khóa học kéo dài 15 buổi.
Các bé còn được dạy viết nét thanh, nét đậm.
Mình sẽ dạy các bạn.
Thứ nhất là cách cầm bút đúng.
Tư thế cầm bút đúng.
Và mỗi một chữ cái thì là điểm đặt bút ở đâu.
Và sau khi vào lớp 1 thì các bạn ấy sẽ học cách nối.
Các chữ cái đấy lại với nhau như thế nào.
Phụ huynh thì hài lòng.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia về giáo dục.
Cũng như các cô giáo trực tiếp đứng lớp.
Dạy học sinh lớp 1 nhiều năm.
Thì cho biết điều đó không phải hoàn toàn đúng.
Việc học chữ trước.
Không hề khiến các bé tự tin.
Vững vàng mà đôi khi còn đem lại.
Nhiều tác hại.
Đối với học sinh đã học trước.
Khi bước vào lớp 1.
Thường các con thường rất là chủ quan.
Thì mình đã biết rồi.
Vì vậy là khi trong giờ học.
Thì các con thường có thể là không tập trung.
Hay là mất trật tự.
Hoặc là chủ quan về những kiến thức.
Của cô dạy.
Vì vậy là thường thì các con.
Sẽ có thể ảnh hưởng.
Gây ảnh hưởng đến các bạn khác.
Và ngược lại thì chính vì vậy.
Mang lại cho con tâm lý không tốt.
Vì tạo dựng cho trẻ một tâm thế chủ quan hơn.
Và không chú ý vào giờ học.
Cảm thông với nỗi lo lắng.
Của các bậc phụ huynh.
Nhưng theo nghiên cứu của các chuyên gia giáo dục.
Chỉ sau 2 tháng vào học.
Các bé biết chữ trước.
Và các bé không biết chữ trước.
Sẽ trở về vạch xuất phát như nhau.
Bố mẹ thì nghĩ rằng.
Con đã giỏi.
Nên bố mẹ cũng sẽ không quan tâm đến việc.
Là con học hành tiếp theo như thế nào.
Như vậy cái việc.
Mà cho con học lớp 1 trước.
Chẳng đem lại lợi lộc gì.
Thậm chí mang lại rất là nhiều.
Những cái hệ quả xấu cho các con.
Cái tâm lý đua tranh của bố mẹ.
Đối với cái việc là.
Con biết chữ sớm.
Để con được cô khen nhiều trong lớp.
Theo tôi là một cái tâm lý không đúng.
Và cái tâm lý ấy nó thúc.
Nó tạo cho.
Bố mẹ một cái cuộc chạy đua.
Đua nhau cho con học chữ.
Từ 4 đến 5 tuổi.
Không phải là chuyện mới.
Dù chương trình lớp 1 được biên soạn cho trẻ chưa biết gì.
Dù năm nào bộ và sở.
Cũng ra chỉ thị nhắc nhở.
Về việc cấm dạy trước cho học sinh lớp 1.
Thì số trẻ biết đọc biết viết trước khi vào lớp 1.
Cứ năm sau lại cao hơn năm trước.
Nhiều lớp học nội thành.
Số trẻ chưa biết đọc có thể đếm trên đầu ngón tay.
Nhà trường và các thầy cô.
Nói gì về điều này?
Những cánh tay đồng loạt giơ cao.
Số trẻ biết đọc, biết viết.
Trước khi vào lớp 1.
Cứ năm sau lại cao hơn năm trước.
Ở nhiều lớp học.
Số trẻ chưa biết đọc có thể đếm trên đầu ngón tay.
Cô giáo buộc phải phân lớp học.
Thành nhiều nhóm khác nhau.
Tùy thuộc vào mức độ.
Biết của các em.
Công việc của cô giáo là giảng dạy.
Đưa cho các con những tri thức mới.
Và nếu như các bạn đã biết hết rồi.
Thế thì cô cũng sẽ giảng dạy nó không được thuận lợi lắm.
Tại vì là những cái kiến thức như thế không đồng đều.
Tại vì chắc chắn một lớp không thể bạn nào cũng biết rồi.
Có những bạn không biết gì.
Cô sẽ chỉ dạy trên nền tảng đồng đều học sinh.
Vì thế là nó cũng có những cái trở ngại.

Chắc chắn đó chính là một cái khó khăn cho giáo viên.
Khi giảng dạy ở trên lớp.
Bởi vì là ở trong lớp.
Phân loại học sinh rất là rõ ngay từ đầu.
Có những bạn là biết hết rồi.
Có khi biết đến chương trình của lớp 2 rồi.
Còn có bạn thì lại chưa biết gì.
Ngay cả bảng chữ cái A, B các bạn cũng chưa biết.
Chính vì thế cho nên là giáo viên khi giảng dạy.
Nếu như mà không đưa ra cái phương pháp phù hợp.
Thì sẽ rất là khó khăn.
Để có thể giảng dạy đồng đều ở trên lớp.
Tôi nghĩ đó là theo tâm lý của phụ huynh.
Bởi vì là có thể là thấy con nhà mình.
Chưa đi học mà con nhà hàng xóm.
Con nhà các bạn mình đi học rồi.
Thì gây một cái tâm lý rất là lo lắng và hoang mang.
Đối với phụ huynh.
Do đó là rất là nhiều phụ huynh.
Cũng muốn là cho con biết trước một chút.
Để khi mà đến lớp thì sẽ không bị ngỡ ngàng.
Và không bị chậm hơn so với các bạn.
Tuy nhiên, cũng không thể đổ hết trách nhiệm cho phụ huynh.
Bởi liệu có được bao nhiêu người.
Có đủ bản lĩnh nói không.
Giữa rất nhiều người cho con đi học trước.
Chắc chắn sẽ không nhiều.
Bởi không ai muốn con mình trở thành cá biệt.
Nếu tất cả đều là không dạy trước một chút nào.
Thì cái chương trình học.
Có lẽ nó cũng phải giảm nhẹ đi một chút.
Còn nếu như chương trình học như bây giờ.
Mà khi bắt đầu vào tuần đầu tiên.
Các con đã phải viết ngay.
Thì cái việc làm quen với các con chữ.
Cũng là một việc rất quan trọng.
Tôi thấy có một nỗi lo của rất nhiều mẹ.
Khi cho con vào lớp 1.
Và vì lo cho nên là.
Họ phải cho con đi học trước.
Đi học chữ trước.
Họ lo thế này tôi thấy.
Cái nỗi lo rất là chính đáng đó là.
Thế bây giờ vào lớp 1.
Đặc biệt là ở rất nhiều trường công.
Mà sĩ số các con lên tới 60.
Thậm chí hơn 60.
Thì vậy cô giáo có thể quan tâm được đến từng con.
Ví dụ như là cầm tay từng con.
Từng uốn từng nét bút này.
Cho những 60 học sinh không?
Thế thì chúng tôi nghĩ là chúng tôi có cái thuận hơn.
Đó là sĩ số bao nhiêu học sinh.
Còn tôi phải nói thật là.
Chúng tôi chia sẻ với nỗi lo của phụ huynh.
Vấn đề đặt ra cho.
Các nhà trường đó là.
Chúng ta có cái cách gì đó.
Chúng ta có cái bảo đảm gì đó.
Để cho tất cả phụ huynh tin rằng.
Hãy cứ để cho các con chơi.
Một cách bình thường tự nhiên đi.
Vào lớp 1 mới bắt đầu học những nét chữ đầu tiên.
Tôi nghĩ rằng.
Mấu chốt ở cái chỗ là làm sao giải tỏa.
Được nỗi lo về trường, về lớp.
Về điều kiện dạy khi mà.
Một cái khi mà cái quỹ thời gian.
Của một năm học nó không có nhiều.
Khi mà chương trình giáo dục.
Thì chúng ta cứ bảo giảm tải mà thật ra nó không có nhẹ. Thế và.
Nhất là với rất nhiều trường.
Khi để sĩ số học sinh đông như thế.
Không ép trẻ học chữ trước khi vào lớp 1.
Nhưng việc chuẩn bị tốt mọi mặt cho trẻ.
Trước khi vào lớp 1 là điều hết sức quan trọng.
Tuy nhiên, cần chuẩn bị những gì?
Và cần quan tâm đến khía cạnh nào?
Lại là vấn đề cần được nhận thức đúng đắn hơn.
Theo các giáo viên trực tiếp đứng lớp.
Cha mẹ có thể cho con tham gia.
Những lớp tiền tiểu học.
Hoặc tự trang bị cho con.
Kỹ năng như tư thế ngồi.
Cách cầm bút, kỹ năng chào hỏi thầy cô.
Ứng xử với các bạn.
Và tâm lý yêu thích nhà trường.
Thầy cô, bạn bè.
Đó mới chính là những hành trang cần thiết.
Và quan trọng để trẻ bước vào lớp.
Mong muốn nhất của các cô giáo.
Dạy lớp 1 đó chính là.
Các con chuẩn bị đầy đủ tâm thế của một học sinh lớp 1.
Và mong muốn tiếp theo.
Đó là phụ huynh, được sự ủng hộ của phụ huynh này.
Sự quan tâm của phụ huynh đối với các con.
Đối với việc học các con.
Sinh hoạt của các con ở lớp.
Chứ không phải là việc các con đã được học trước.
Hay biết đọc biết viết trước.
Thực ra theo quan điểm của cá nhân tôi.
Thì tôi mong muốn là.
Phụ huynh không nên cho con đi học trước.
Bởi vì là khi mà vào lớp.
Thì các cô sẽ có một số cái phương pháp.
Để giảng dạy cho các bạn.
Và với một đứa trẻ thì bao giờ cũng thế.
Những cái điều mới mẻ bao giờ đứa trẻ nó cũng sẽ thích thú hơn.
Hơn là những điều mà đứa trẻ biết rồi.
Mà mình lại còn lặp lại.
Thì như thế sẽ giảm đi cái sự thích thú.
Của học sinh khi mà đi học.
Mọi người có thể nhìn vào là có thể thấy là.
Bạn ý có lợi thế hơn các bạn.
Là các bạn đã biết trước.
Nhưng thực tế là sau một thời gian học.
Thì tất cả lực học của các bạn sẽ gần như là đồng đều như nhau.
Bởi vì lượng kiến thức của lớp 1 không quá nhiều.
Vì thế là việc học.
Biết đọc biết viết trước.
Thế nó cũng không phải là một lợi thế quá lớn.
Đối với những bạn đã được bố mẹ chuẩn bị trước cho ở nhà.
Tôi mong muốn là các con bước vào lớp 1.
Các con hãy làm một tờ giấy trắng.
Và các cô sẽ vẽ lên đó những cái gì đẹp nhất cho các con.
Bên cạnh số đông phụ huynh.
Cho con học chữ trước khi vào lớp 1.
Thì vẫn có những người giữ vững quan điểm.
Không dạy trước, học trước.
Không thành tích ganh đua.
Và họ đã dành trọn vẹn cho con.
Những năm tháng đẹp nhất của cuộc đời.
mình thì quan điểm là không dạy cho con
Là cả hai bạn kia trước khi vào lớp 1 là không hề đi học chữ.
Bạn năm nay lên lớp 3 là không biết, gần như là không đánh vần được, không ghép được mặt chữ.
các thầy cô sẽ dạy

Thời gian ngắn thì.
Rất là ổn. Thì ở đây các bạn.

và bạn năm nay lên lớp ba là không biết
Chữ trước hay không? Mình không có.
Cho học trước.
khi vào đây được khoảng một thời gian ngắn
thì rất là ổ

với việc là biết chữ trước hay không
Thì cô cũng có.
Nói là.
Không nên cho con.
dạy lớp một ý
Trước, bởi vì là khi mà.
cô cũng có nói là không nên cho con
Và khi mà.
đi vào lớp một

Thứ nhất là cầm bút sai.
Thứ hai là nó hiểu sai.
Về cái cách học.
Mình sẽ chán học.
Nên là mình hoàn toàn là không có cho con.
Sử dụng trước con bất cứ một cái.
Chỉ có học thuộc mặt chữ thôi.
Chứ còn mình không có biết trước.
Hay là biết đọc trước gì hết.
hoàn toàn là con vào lớp một
Một là con học.
Ở lớp 1.
Đã đánh vần và đọc rất là tốt.
Rầm rộ đưa con đi học sớm.
Đồng nghĩa với việc cắt ngắn tuổi thơ.
Được vui chơi của các con.
Làm khó cho giáo viên.
Và gây khủng hoảng lo âu.
Cho những đứa trẻ khác.
Đã đến lúc ngành giáo dục cần bình ổn việc này.
Bằng những biện pháp hữu hiệu hơn.
Nhằm trấn an tâm lý phụ huynh.
Chương trình lớp 1 là chương trình dành cho trẻ chưa biết chữ.
Xin giữ cho trẻ nguyên vẹn.
Những cảm xúc đẹp đẽ.
Từ những con chữ đầu tiên.
và sự tự tin từ ngày đầu vào lớp một
Tin từ ngày đầu vào lớp 1.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình.
Đường tới tương lai của truyền hình nhân dân cũng đã hết.